Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang một thông tin về diễn biến dịch bệnh.
Thời gian này, bên cạnh một số tỉnh phía Bắc như Phú Thọ, Thanh Hóa.
Với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thì tại một số tỉnh phía Nam như An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu.
Cũng xuất hiện các ổ dịch lớn, nguy cơ lây lan rộng.
Ngày 23 tháng 10, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 38 ca nhiễm ncov.
Trong đó có nhiều bệnh nhân trong cùng một gia đình.
Tại thị xã Phú Mỹ là địa phương phát sinh nhiều ca nhiễm trong cộng đồng.
Với 20 trường hợp, trong đó xã Tân Hòa có 7 ca trong gia đình.
Phường Mỹ Xuân có hai gia đình với 8 ca nhiễm.
Xã Châu Pha ghi nhận 2 trường hợp.
Thành phố Bà Rịa cũng phát hiện 14 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 10 trường hợp ghi nhận ngoài cộng đồng.
Năm ca là gia đình tại phường Phước Hưng, 3 ca tại phường Kim Dinh.
Và 2 ca tại phường Long Tâm.
Bốn trường hợp còn lại phát hiện tại khu cách ly tập trung.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Địa phương này đang áp dụng một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên toàn địa bàn.
Nhằm tiến dần đến trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, các ca mắc ngoài cộng đồng ghi nhận liên tục trong mấy ngày gần đây.
Có nguồn lây từ ngoại tỉnh đang rất đáng lo ngại.
Nguy cơ cao tái bùng phát dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh An Giang cho biết.
Trong 24 giờ qua, tỉnh ghi nhận 297 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Tỉnh An Giang vừa phát hiện hai ổ dịch mới tại thị trấn Mỹ Luông.
Và thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Với tổng số ca nhiễm đến nay là 120 trường hợp.
Cụ thể, ổ dịch tại hai ấp Mỹ Hòa và Thị 1, thị trấn Mỹ Luông có 59 ca.
Phát hiện từ ngày 20 tháng 10.
Ổ dịch tại ba ấp Thị, Thị 2, Long Hòa, thị trấn Chợ Mới có 61 ca.
Phát hiện từ ngày 21 tháng 10.
Cơ quan chức năng cho biết nguồn lây của hai ổ dịch này phức tạp.
Và có nguy cơ tăng cao xảy ra trong khu dân cư buôn bán sầm uất.
Nên cần phải tăng cường khống chế.
Tại tỉnh Bạc Liêu, từ ca bệnh được ghi nhận vào ngày 19 tháng 10.
Là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi.
Đến nay, ổ dịch này đã ghi nhận tổng cộng 243 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Ngành y tế Bạc Liêu đánh giá ổ dịch tại công ty Tấn Khởi rất phức tạp.
Về hàng trăm công nhân của doanh nghiệp này có hộ khẩu ở nhiều xã phường.
Tại thị xã Giá Rai và huyện Đông Hải.
Nguồn lây bệnh được nhận định từ những người đến từ ngoài tỉnh.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể.
Ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.